Nhằm thu hút học sinh các bậc học chuyển hướng sang học nghề và tăng cường chất lượng nguồn nhân lực.
Năm nay, nhiều trường cao đẳng, trung cấp nghề tại tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường liên kết quốc tế trong đào tạo nghề cho sinh viên.
Các trường cao đẳng, trung cấp nghề liên kết với các nước như Pháp, Đức, Hà Lan, Nhật, Hàn Quốc, Thái Lan.
Thực hiện các chương trình đào tạo giáo viên dạy nghề, thực nghiệm tại các trường nghề chuẩn châu Âu.
Một số lĩnh vực thế mạnh của các nước châu Á, khu vực lân cận.
Các trường dạy nghề cử giáo viên sang các nước tiếp thu phương pháp, kỹ thuật đào tạo nghề tiên tiến.
Trao đổi giáo viên, nghiên cứu sinh, sinh viên để đào tạo chất lượng cao.
Các trường cao đẳng nghề kỹ thuật công nghệ Dung Quất, cao đẳng nghề Việt Nam Hàn Quốc Quảng Ngãi.
Tổ chức 12 chương trình trao đổi, gần 40 lượt giảng viên, nghiên cứu sinh, học viên sang Pháp, Đức, Hàn Quốc.
Đây được xem là hướng đi mới được các trường nghề chọn lựa để cạnh tranh với các trường đại học, thu hút học sinh chọn trường nghề.